Tại khu di tích lịch sử cấp quốc gia nhà thờ Bắc Hồ tại xã Sơn Định, huyện Sơn Hòa.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh và nhân dân tỉnh Phú Yên.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm ngày mất của người.
Đây là dịp để mỗi tổ chức đảng, mỗi cán bộ, đảng viên, đoàn viên, hội viên và mọi người dân tỉnh Phú Yên.
Nhìn lại những gì đã làm được và những gì chưa làm được so với những lời dặn dò của di chúc.
Mà người để lại cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.